Để bảo vệ tính mạng cho người dân, đề nghị chính quyền cấm nuôi loại chó hung dữ nguy hiểm như chó Pitbull.
Phản đối việc thả rông chó dữ và không dọa mõm khi đi ra phố.
Ủng hộ việc bắt chó thả rông theo kế hoạch của nhà nước.
Theo cư dân mạng chia sẻ, rất nhiều nước đã cấm nuôi loài chó Pitbull.
Và đề nghị cấm nuôi loài chó này tại Việt Nam.
Bởi đã có nhiều cái chết thương tâm do giống chó này gây ra, kể cả chủ nhân của nó.
Nhiều cư dân mạng cho rằng cần phải cấm nuôi loài chó dữ này tại gia.
Còn việc nuôi để sử dụng vào các mục đích khác nhau như huấn luyện nghiệp vụ trong ngành công an, quân đội, hải quan, biểu diễn xiếc.
Nuôi ở các điểm tham quan, du lịch, vườn thú, thi đấu thể thao cần được quản lý kỹ càng.
Đã đến lúc tất cả các cấp chính quyền ra tay mạnh để chấn chỉnh lại việc nuôi chó.
Không chỉ các loài chó dữ.
Có rất nhiều người thích nuôi chó theo phong trào nhưng vô trách nhiệm.
Đề nghị mỗi vật nuôi phải có hồ sơ và phải có quy định rõ ràng.
Nuôi trong nhà thì tùy ý, nhưng khi thả, dắt ra đường phải dọ mõm.
Nếu không tuân thủ phải phạt nặng để răn đe.
Những cái chết oan uổng, mong các nhà làm luật nên xem xét đánh giá lại.
Phải chăng luật pháp chưa đủ tính răn đe nên mọi việc vẫn diễn ra?
Các ngành chức năng không thể làm ngơ trước sự việc nhiều người bị chó cắn bị thương.
Theo thống kê mới đây, ở Việt Nam, trung bình mỗi năm vẫn có khoảng 80 đến 110 người chết vì bệnh dại.
Có khoảng 500.000 người bị chó mèo cắn phải điều trị dự phòng.
Gây thiệt hại trên 500 tỷ mỗi năm.
Chúng ta cũng đã có nghị định quy định rõ việc xử phạt khi vi phạm về việc nuôi chó mèo.
Đặc biệt khi xảy ra việc chó tấn công gây nguy hiểm đến tính mạng có thể bị xử lý hình sự.
Nhưng trên thực tế, những quy định này vẫn chỉ là quy định trên giấy.
Việc xử lý mới chỉ đếm trên đầu.
Ngón tay. Nhiều phong trào ra quân, thành lập đội bắt chó thả rông hay xử lý chủ nuôi không đeo dọ mõm cho chó khi ra đường.
Mới đầu được thực hiện rầm rộ và tạo sự kỳ vọng.
Nhưng cũng chỉ trong một thời gian ngắn rồi đâu lại vào đó.
Cư dân mạng mong muốn cần phải siết chặt quy định về nuôi và quản lý chó hơn nữa.
Thực hiện đồng bộ, thường xuyên các giải pháp, tránh tình trạng chỉ xử lý hay ra quân khi có vụ việc.
Thì mới mong giảm thiểu được những câu chuyện đau lòng, ám ảnh như vừa qua.
Bạn có suy nghĩ gì về việc quản lý các vật nuôi hung dữ?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lại có thêm những hành vi vi phạm luật giao thông có liên quan đến sự an toàn của trẻ em gây bức xúc trong dư luận.
Mới đây, người dân đã chia sẻ lên mạng xã hội hình ảnh một người điều khiển ô tô đã vô tư để cháu bé khoảng 3-4 tuổi ngồi trong lòng và cầm lái.
Vâng, chứng kiến cảnh này thì không ít người đã lắc đầu ngao ngán.
Không chỉ bởi lo lắng cho sự an toàn của chính.
Những người ngồi trong xe và cùng tham gia giao thông trên đường.
Mà còn bởi vì hành vi vi phạm này không phải là tình huống hiếm gặp.
Đoạn clip này được một người dân ghi lại trên đường Rạch Gầm, thành phố Mỹ Tho.
Khi xem đoạn clip này, rất nhiều ý kiến đã lên án tài xế và bày tỏ sự bức xúc về hành vi coi thường pháp luật.
Coi thường sự an toàn của chính mình và những người xung quanh.
Tôi cũng là người thường xuyên sử dụng ô tô và cũng gia đình cũng có cháu nhỏ.
Qua cái hành vi của cái anh mà cho.
Lái xe và cho con ngồi trên vô lăng ấy.
Thì tôi đánh giá là đây là một cái hành vi là rất là nguy hiểm.
Thứ nhất là nguy hiểm cho chính những người lái xe, nguy hiểm cho gia đình, nguy hiểm cho chính cháu nhỏ.
Và thứ hai nữa là gây nguy hiểm cho cộng đồng, có thể gây ra tai nạn.
Và hậu quả thì rất là khôn lường.
Đây không phải là trường hợp hiếm gặp.
Trước đó, một người đàn ông điều khiển ô tô.
Cũng để cháu bé đứng trong lòng, tay ôm vô lăng như thế này.
Và khi anh ta đánh lái, cháu bé đã ngã lộn nhào.
Có lẽ chỉ có sự may mắn mới không xảy ra tai nạn giao thông trong tình huống này.
Vâng, lúc này thì tôi đang ngồi sau tay lái.
Và hình dung là một cháu bé ngồi vào lòng tôi thời điểm như thế này.
Có thể tôi vẫn điều khiển phương tiện di chuyển.
Nhưng chắc chắn sự an toàn sẽ không đồng hành.
Để trẻ em lái xe, rồi là cho trẻ em vào ngồi vào lòng để lái xe.
Và thậm chí là trên mạng xã hội còn có những clip mà những ông bố bà mẹ cảm giác phấn khích vì điều đó.
Ghi hình tự mình đăng lên mạng xã hội.
Thì tôi thấy rằng là.
Phải khẳng định đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Và hành vi tiềm ẩn rất nhiều các nguy cơ có thể xảy ra vụ tai nạn.
Và khi xảy ra vụ tai nạn thì lúc đó cái sự ân hận của những ông bố bà mẹ, những người lớn, những phụ huynh như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là rất khó để có thể lấy lại được sự việc mà khi sự việc đã xảy ra rồi.
Ngoài ra, người đi đường còn nhiều phen thót tim với những tình huống như thế này.
Cho trẻ ngồi trên nóc xe ô tô.
Trẻ ngồi ghế sau, mở cửa xe ô tô khi xe đang lưu thông.
Cho trẻ ngồi trong thùng xe bán tải.
Tất cả những tình huống này đã cho thấy sự chủ quan, coi thường sự an toàn của con trẻ của các tài xế khi tham gia giao thông.
Có thể thấy rằng là cái hiện tượng mà phụ huynh để cho con mình ngồi vào lòng.
Và điều khiển vô lăng như vậy là xảy ra ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, ở Việt Nam hiện nay thì các cái quy định về trẻ em trên phương tiện giao thông.
Cũng như là đảm bảo an toàn cho trẻ em khi tham gia giao thông.
Là vẫn chưa hoàn thiện, chưa đầy đủ.
Hiện nay luật đảm bảo an toàn giao thông thì đang trong dự thảo.
Thì chúng ta chưa được Quốc hội thông qua.
Cho nên chưa đưa vào áp dụng.
Và luật này cũng đã có những cái quy định.
Để khỏa lấp cái khoảng trống trong luật giao thông đường bộ.
Cũng như các văn bản pháp luật.
Liên quan đến sự an toàn của trẻ em khi đi ô tô.
Bộ Công an đã đề xuất một nội dung cụ thể trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đó là trẻ em dưới 12 tuổi hoặc chiều cao dưới 1,35 m.
Được chở trên xe ô tô chở người.
Không được ngồi cùng hàng ghế với lái xe khi tham gia giao thông đường bộ.
Trẻ em dưới 4 tuổi được chở bằng ghế thiết kế riêng dành cho trẻ em.
Đằng sau tay lái là sự an toàn của chính mình và biết bao nhiêu người xung quanh.
Chính vì vậy chỉ một phút lơ là, bất cẩn trong quá trình điều khiển phương tiện.
Cũng có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Và có lẽ thông qua phóng sự vừa rồi.
Trong chúng ta, đừng ai để đến lúc phải thốt lên hai từ giá như.
Theo số liệu thống kê mới nhất, 6 tháng đầu năm nay.
Cả nước đã phát hiện điều tra 33 vụ, 75 đối tượng phạm tội mua bán người.
Đáng chú ý, không chỉ có trẻ em mà cả người lớn cũng bị lừa bán.
Từ các mối quan hệ trên mạng xã hội.
Nạn nhân đã bị mua bán bằng những thủ đoạn tinh vi.
Dẫn đến bị bóc lột tình dục, cưỡng bức lao động, kết hôn ngoài ý muốn.
Thực trạng này cho thấy là diễn biến của tội phạm mua bán người ngày càng phức tạp.
Và đòi hỏi sự quyết liệt đấu tranh của các cơ quan chức năng.
Trong đó chủ công là lực lượng công an.
Cùng với đó là sự chung tay của toàn xã hội.
Nâng cao hiểu biết và cảnh giác với loại tội phạm này.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia của Thượng tá Đinh Văn Trình.
Phó trưởng phòng phòng chống tội phạm về mua bán người.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an sẽ giúp quý vị hình dung cụ thể hơn.
Về công tác đấu tranh với loại tội phạm này hiện nay. 6 tháng đầu năm.

Lực lượng công an trên cả nước đã phát hiện điều tra 33 vụ.
Năm đối tượng phạm tội mua bán người.
Trong đó kết thúc điều tra chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát.
Đề nghị truy tố 17 vụ.
Đang điều tra 15 vụ.
Số nạn nhân được tiếp nhận giải cứu hỗ trợ là 6.
6 nạn nhân, trong đó có.
6 nạn nhân dưới 16 tuổi. Trước tiên xin cảm ơn.

Hình Công an Nhân dân. Vâng, với con số mà chúng tôi vừa mới nói tới trong clip thì đồng chí đánh giá như thế nào về thực trạng của tội phạm mua bán người hiện nay ạ?
tình hình tội phạm mua bán người chúng ta đã biết
Cơ bản là nạn nhân của chúng ta là đi ra nước ngoài.
Và tập trung vào một số nước.
Ví dụ như là Trung Quốc, ví dụ Campuchia, một số nơi trước kia.
Chúng ta thường thấy là sang các nước trong khu vực ASEAN.
Một số nữa thì được đưa đi lao động xuất khẩu ở nước ngoài.
Trong đó có những người đã trở thành nạn nhân của mua bán người.
Sang các nước Tây Âu, Ả Rập Xê Út và một số các nước ở châu Phi.
đây là một trong những tình hình diễn biến
Nhưng tuy nhiên rằng là thời gian đây thì đã xuất hiện.
Cái việc là các cái nạn nhân.
Chủ yếu là trẻ em nữ ở tầm tuổi là dưới 16 tuổi, đang tuổi học sinh.
Thì đã bị các đối tượng.
Lừa bán ở trong nước.
Những nguyên nhân gì khiến nhiều phụ nữ, đặc biệt là nữ sinh?
Thời gian qua dễ bị dụ dỗ.
Qua hình thức như việc nhẹ lương cao.
Rồi trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người ạ?
Thủ đoạn của các đối tượng là thời gian gần đây.
Sử dụng internet để tiếp cận với các nạn nhân.
Và đây là một trong những cái cơ hội.
Mà các đối tượng đã tiếp cận được.
Và chính vì các em là thời gian học.
nhà trường không quản lý trực tiếp được
Cho nên là các em trong thời gian ở nhà thì đã lên mạng.
Và tiếp cận các đối tượng và các đối tượng đã tiếp cận gần.
Các em đặc biệt là trong lứa tuổi.
Dưới 16 tuổi mà là nữ.
Thì các đối tượng đưa ra những cái mồi nhử là sẽ rằng.
Đi chơi rồi là đi sinh hoạt.
Hoặc đi làm thêm.
Trong thời gian dịch Covid không được đi học này.
Với mức lương rất là cao.
Và khi mà các đối tượng nó rủ đi ra khỏi tỉnh.
Để đi tìm việc làm thì chúng nó đã.
Bằng cái thủ đoạn là cho các em ăn chơi vay mượn.
Tiền, rồi là thậm chí là mua sắm điện thoại.
Và sau đó thì các em đòi về.
Chúng đã bắt viết một cái giấy nợ.
Với mức tiền tương đối cao, vài chục triệu.
Chẳng hạn và yêu cầu là các em hoặc gia đình.
Phải trả tiền thì các em trả tiền nợ.
Và các em vướng vào cái bẫy nợ đó, cho nên là các chú.
Dụ dỗ bảo hãy đi làm công việc ABC.
Và sau đó là đến lương cao.
Để lấy tiền, giả lại số tiền đó.
Thì chính là lúc đó các em.
Sa vào bẫy của đối tượng.
Nhận định của lực lượng chức năng về hoạt động của tội phạm mua bán người trong thời gian tiếp theo?
Thời gian gần đây thì.
Rõ ràng là cái mạng internet.
Cũng đã hỗ trợ cho các đối tượng này.
Đăng các cái tin để tuyển người lao động.
Ra nước ngoài.
Thì rất nhiều người đi ra đó để thực hiện cái việc lao động nước ngoài.
Thì trong số những người lao động nước ngoài đó.
Thì phần lớn là các chúng là tổ chức.
Cho họ xuất cảnh vượt biên trái phép.
Với hy vọng kiếm được mức lương cao.
Nhưng mà khi sang đến bên kia thì nhiều người là đã bị ép.
Bán vào các ổ mại dâm.
Án vào các trung tâm lao động.
Hoặc là các cái dịch vụ.
Ví dụ như là lừa đảo trực tuyến.
Đánh bạc trực tuyến.
và bắt phải làm việc trong mười năm mười sáu tiếng hồ
Và nhiều người đã trở thành nạn nhân của cái vụ việc mà trao đổi người.
Trở thành nạn nhân của mua bán người.
Đấy là một trong những cái chuyển hướng.
Mà cái địa bàn thời gian tới.
Bên cạnh địa bàn Trung Quốc thì địa bàn Campuchia.
Địa bàn Myanmar và ở Lào.
Cái đất nước trung chuyển để sang Myanmar.
Cũng là một trong những định hướng.
Dự báo thời gian gần đây.
Mà thời gian tới chắc vẫn còn rất là phức tạp.
Để công tác đấu tranh với tội phạm mua bán người có hiệu quả.
Ngoài nỗ lực của lực lượng công an.
Công tác phối hợp với các ngành chức năng.
Được triển khai như thế nào?
Thực hiện cái chương trình theo quyết định 197.

ký vào cái chương trình phòng chống tội phạm mua bán người
Giai đoạn 2025 21 2025.
Hướng tới 2030.
Thì đã triển khai tới tất cả các bộ ngành.
Có liên quan và huy động cả hệ thống chính trị.
Và căn cứ vào chức năng nhiệm vụ.
Và cũng như là.
Thực tiễn công tác.
Của các cái bộ ngành.
Để xây dựng các kế hoạch triển khai.
Từ công tác phòng ngừa, công tác bảo vệ nạn nhân.
Rồi là cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vào công tác hoàn chỉnh hệ thống pháp luật cũng như là hợp tác quốc tế.
Để chúng ta đẩy mạnh các mặt công tác đó.
Để hạn chế đẩy lùi và tiến tới là.
Loại bỏ cái tội phạm mua bán người.
Ra khỏi cái xã hội của chúng ta.
Và đặc biệt là thời gian gần đây.
Thì Cục Cảnh sát hình sự đã tham mưu.
Cho lãnh đạo bộ đã xây dựng và triển khai.
Cái cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 và kết thúc vào ngày 30 tháng 9.
Năm nay và chúng tôi đã triển khai.
Bên cạnh đó thì Cục Cảnh sát hình sự cũng đã tham mưu.
Với lại các đơn vị thường trực.
Của 138 của Chính phủ.
Để mà ra các cái chương trình chỉ đạo.
Các địa phương.
Cũng như là xây dựng phối hợp cùng với lực lượng biên phòng.
Xây dựng các tuyến trọng điểm.
Về mua bán người.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ xây dựng.
Cùng nhau khảo sát, tiến hành.
Phối hợp trong việc mà.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người.
Tội phạm xuất cảnh trái phép.
Tổ chức xuất cảnh trái phép, tổ chức người khác trốn ra nước ngoài.
Ở cái tuyến các tỉnh biên giới.
Giáp Việt Nam và Campuchia.
Chúng tôi đã đang tiến hành triển khai.
Và sẽ đẩy mạnh cái công tác này.
Còn hoạt động phòng ngừa từ sớm từ xa.
với các hoạt động của tội phạm mua bán người được lực lượng công an
Triển khai ra sao thưa đồng chí?
Nhất là công tác hỗ trợ bảo vệ nạn nhân.
Đây là một trong những cái khi mà chúng ta hỗ trợ bảo vệ nạn nhân ở đây.
Cả có những người mà liên quan.
Đến các công tác.
Trong gia đình.
Rồi những cái người mà thân thích.
Thì cũng được quan tâm.
Thứ hai là đẩy mạnh công tác đấu tranh.
Vừa răn đe vừa phát hiện các thủ đoạn. Đây cũng là.
Một cái nguồn tài liệu.
Cái nguồn căn cứ cũng như là cái nguồn ấy để chúng ta.
Có những cái tuyên truyền một cách thực tiễn.
Để mà lấy cái thủ đoạn đó để phổ biến cho rất nhiều người.
Thứ ba nữa là công tác tuyên truyền.
Trong nhiệm vụ tuyên truyền này.
Có cái phối kết hợp giữa các lực lượng bộ ngành.
Cái cuối cùng.
Là để mà làm tốt công tác phòng ngừa hạn chế được.
Thì chúng ta cũng phải đẩy mạnh việc hoàn chỉnh hệ thống.
Luật. Cái này cũng là rất quan trọng.
Bởi vì chúng ta cũng là một cái nước đã tham gia công ước.
Và đặc biệt là nghị thư 380 về phòng chống tội phạm mua bán người.
Cho nên là chúng ta cũng phải đẩy mạnh đằng sau.
Cái tương thích với cộng đồng quốc tế để tạo cái cơ sở.
Nền tảng chúng ta hợp tác phối hợp quốc tế.
Để chúng ta xử lý.
Muốn giải quyết được thì rõ ràng là chúng ta phải có sự phối kết hợp.
Giữa các tỉnh với nhau, các địa phương với nhau, các bộ ngành với nhau.
và giữa các quốc gia với nhau
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đồng.